Nắng nóng kéo dài đã khiến cho sông hồ chứa nước cạn kiệt, tình trạng xâm nhập mặn diễn ra trên diện rộng, khiến cho nguồn nước sinh hoạt của người dân ngày càng khan hiếm.
Để có thể bảo đảm cung cấp đầy đủ nước sinh hoạt cho người dân trong những ngày này, Trung tâm nước sạch và Vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Quảng Bình đã nỗ lực thực hiện nhiều biện pháp nhằm cung cấp nước sinh hoạt cho người dân. Hạn hán kéo dài và không có mưa.
Trong nhiều tháng qua làm các sông suối tại tỉnh Quảng Bình cạn kiệt, tình trạng nhiễm phèn, nhiễm mặn diễn ra trên diện rộng. Thậm chí thượng nguồn sông Gianh ở Quảng Bình lần đầu tiên bị nhiễm mặn do nước biển xâm nhập. Vì vậy, để có nước sinh hoạt cho người dân trong vùng, gần một tháng nay, Trung tâm nước sạch và Vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo trạm cấp nước Tiến Hóa, huyện Tuyên Hóa bám địa bàn, canh trực thời gian lên xuống của thủy triều ở thượng nguồn sông Gianh để lấy nước thô.
Vào thời điểm độ mặn thấp nhất có thể chấp nhận được để xử lý và cung cấp nước cho người dân sinh hoạt. Hiện tại nước thì công ty cấp thì cơ bản là thường xuyên, nhưng là cái mặn nhiều quá nên dân dùng là đảm bảo. Thì cần có sự cái hỗ trợ của nhà nước và các cái cấp các ngành để tạo điều kiện làm lại cái hệ thống nước sạch.
Theo thiết kế, các công trình cấp nước tại xã May Hóa và Tiến Hóa, huyện Tuyên Hóa có lưu lượng nước hơn 2.500 mét khối một ngày đêm, thường xuyên cung cấp nước cho gần 4.000 hộ dân tại 4 xã Bán Sơn Địa và Cồn Bãi Sông Danh của huyện Tuyên Hóa.
Tuy nhiên hiện nay, hạn hán kéo dài nên lượng nước đầu nguồn bị cạn kiệt, không đủ cung cấp nước thô cho các nhà máy nước.
Dù rất cố gắng, song các công trình chỉ có thể cung cấp được 400 mét khối một ngày đêm. Do đó, việc cung cấp nước sinh hoạt cho người dân giữa cao điểm mùa nắng nóng này gặp nhiều khó khăn.
Thiếu. Do đó trung tâm cũng đã chỉ đạo trạm Kiến Hóa là trước hết là tích nước thường xuyên và tiến hành cấp nước luân phiên cho bà con.
Còn riêng tại trạm công trình Mai Hóa thì do là nguồn bị xâm nhập mặn từ sông Gianh, ảnh hưởng lên đến thượng nguồn sông Đào Trổ.
Do đó là trung tâm cũng căn cứ vào lịch của thủy triều.
Để bố trí cái thời gian lấy nước cho hợp lý, đảm bảo là ít ảnh hưởng nhất do xâm nhập mặn gây ra.
Dự báo, tình hình thời tiết khắc nghiệt còn kéo dài trong thời gian tới.
Việc bảo đảm nhu cầu nước sinh hoạt cho người dân tại Quảng Bình còn hết sức khó khăn.
Do đó, để có nguồn nước sạch phục vụ nhu cầu sinh hoạt của người dân, tỉnh Quảng Bình rất cần hỗ trợ của chính phủ và bộ ngành trung ương.
Trong việc xây dựng các công trình cấp nước có quy mô để việc cấp nước thường xuyên và bảo đảm chất lượng hơn.